Bên cạnh việc thực hiện các dự án đầu tư hỗ trợ xây dựng cơ sở hạ tầng, thực hiện chính sách đặc thù hỗ trợ cho các thôn bản đặc biệt khó khăn, các nguồn lực còn được sử dụng để hỗ trợ phát triển sản xuất, đa dạng hóa sinh kế và nhân rộng các mô hình giảm nghèo. Một trong.

Những vạt đất đồi trồng nấm đã giúp người dân vùng cao Sơn Động đẩy lùi đói nghèo, chung tay bảo vệ tài nguyên rừng.
những vạt đất đồi trồng nấm đã giúp người dân vùng cao sơn động đẩy lùi đói nghèo
Nhiệt độ thường xuyên và điều chỉnh độ ẩm phù hợp. Thông thường sau khi đưa bầu nấm lên rừng khoảng 3 tháng, nấm linh chi đã có thể cho thu hoạch với giá bán khá cao, khoảng 1 triệu đồng một kg. Có hộ ước đạt thu nhập khoảng 200 triệu đồng một năm. Mỗi bịch nấm có thể cho khai thác trong vòng 1 năm rưỡi tới 2 năm. Đây cũng là ưu điểm nổi bật của sản xuất nấm dược liệu.
Gia đình ông Long là một trong các hộ thành viên của Hợp tác xã Nấm Lim Xanh Sơn Động. Hiện tại gia đình ông đang có 0,5 hecta rừng trồng nấm. Năm nay bước sang năm thứ hai triển khai trồng nấm.
Nhờ thu nhập từ bán nấm mà gia đình ông Long đã từng bước cải thiện đời sống, thu nhập kinh tế ngày càng cao.
Nếu mà chủ yếu và quan trọng vẫn là tưới tắm, ngày tưới đôi lần, đôi ba lần. Nếu mà mùa mùa này thì nó thỉnh thoảng nó mưa thì nó không quan trọng mấy. Thế nhưng mà nếu mà nó không mưa, lúc nào cũng phải tưới đến 2 đến 3 lần trong ngày thì cái nấm nó mới phát triển mạnh.
Sơn Động là vùng đất.
Có điều kiện thổ nhưỡng khá phù hợp với các loại cây dược liệu. Bên cạnh nấm linh chi, một số xã trên địa bàn huyện còn đang triển khai thử nghiệm mô hình trồng cây ba kích tím và bước đầu đã cho thấy những tín hiệu tích cực.
Mô hình trồng cây ba kích tím tại huyện Sơn Động đã giúp bà con vùng cao có thu nhập khá, từng bước thoát nghèo và làm giàu.
Hiện chính quyền và người dân nơi đây lựa chọn ba kích là cây trồng chính trong cơ cấu sản xuất của địa phương.
Huyện Sơn Động có khoảng 20 hectare ba kích tím, trong đó có 3 vùng sản xuất tập trung tại các xã Yên Định, Thanh Luân và thị trấn Thanh Sơn với 15 hectare.
Diện tích còn lại trồng rải rác ở các xã Cẩm Đàn, Quế Sơn, An Lập, Vĩnh Khương, Vân Sơn và Tuấn Mâu.
Xã Thạnh Luận thì là một cái xã rất là khó khăn.
Sau nhiều năm thì cấp ủy chính quyền địa phương cũng trăn trở cho cái hướng đi.
Bên cạnh các chương trình xóa đói giảm nghèo bền vững, huyện còn chú trọng công tác giúp đỡ các gia đình chính sách, người có công nhằm tạo động lực cho các hộ gia đình yên tâm lập nghiệp cũng như phát triển kinh tế.
Với chủ trương chung là tạo điều kiện cho những người có công thoát nghèo, huyện đã ban hành nhiều chính sách hỗ trợ như hỗ trợ về nhà ở, tạo điều kiện chỗ ở tốt nhất, hỗ trợ về phát triển sản xuất, nhân rộng mô hình giảm nghèo, hỗ trợ cây con giống.
Đến nay, trên địa bàn huyện đã không còn hộ nào thuộc diện người có công là hộ nghèo. Về cơ bản, các gia đình có công, gia đình chính sách đều đã có chỗ ở vững chắc.
Chúng tôi cũng đang thực hiện theo quyết định 22 của Thủ tướng Chính phủ, đó là hai cái mức sửa chữa và làm mới.
Trong năm 2013 thì chúng tôi đã rà soát trên địa bàn toàn huyện, thì cũng có rất là nhiều cái hộ người có công có nhu cầu về nhà ở.
Chúng tôi đã thực hiện hỗ trợ được hơn 800 cái hộ người có công.
Nhưng đến giờ phút này thì tất cả các hộ người có công về cơ bản đã được hỗ trợ.
Huyện cũng đã có những chủ trương là đảm bảo làm sao giữ ổn định cho đời sống cho người có công.
Tức là chứ không chỉ giảm nghèo trong năm 2019 mà chúng tôi còn phải giữ được sao cho người ta luôn ổn định về tình hình đời sống của người ta.
Ví dụ như là chúng tôi cũng thường xuyên kiểm tra, chăm sóc, quan tâm đến tình hình đời sống người có công.
Nhưng đối với những hộ có khó khăn thì chúng tôi cũng kêu gọi cộng đồng, xã hội chung tay góp sức để mà giúp cho người có công có cái điều kiện mức sống tốt nhất.
Thế có độ hộ mà nhà ở mà gặp khó khăn ấy, do xuống cấp ấy, thì chúng tôi cũng là kêu gọi cộng đồng và thường xuyên quan tâm và đặc biệt là tương trợ giúp đỡ nhau tại cộng đồng dân cư.
Gia đình ông Từ Văn Sương thuộc diện gia đình chính sách, là một trong các hộ được chính quyền hỗ trợ tiền sửa lại phần mái của ngôi nhà gỗ đã cũ.
Gia đình có hai ông bà, sinh sống chủ yếu nhờ trồng rau và nuôi gà.
Nếu như trước đây ông còn đủ tuổi, đủ sức khỏe đi làm thêm công việc bưu tá tại bưu điện, thì đến nay, sau khi nghỉ hưu, gia đình chỉ trông chờ vào đàn gà và mảnh vườn rau.
Ngôi nhà cũ của ông bà xây dựng từ cách đây mấy chục năm.
Khi mái rột, nhờ khoản tiền hỗ trợ của huyện, ông bà lập lại được lớp ngói mới.
Ngôi nhà vì thế nhìn cũng khang trang hơn.
Không còn phải lo chuyện nhà cửa, ông bà chăm chỉ làm lụng, cũng có được đồng ra đồng vào.
Thế là vừa rồi là xã giúp cho thấy nhà cửa nó cũng khó khăn.
Thì xã đề nghị xã bên thương binh xã hội là cũng giúp đỡ cho được chục triệu để thay ngói để lập lại nhà.
Thế là nhà cửa bây giờ là cũng ổn định.
Được mái nhà nó.
Mưa gió nó không dột.
Thế làm kinh tế thì cứ bình thường, cũng không đến nỗi như trước ngày.
Năm 2020, huyện Sơn Động có kế hoạch hỗ trợ kinh phí xây dựng xóa nhà tạm, nhà dột nát cho 38 hộ nghèo.
Đến nay, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện đã bàn giao nhà ở cho toàn bộ các hộ.
Đồng thời trích quỹ để sửa chữa hàng trăm ngôi nhà rột nát, xuống cấp cho các gia đình chính sách.
Giúp cho diện mạo chung của huyện thay đổi đáng kể.
Đến nay, tỷ lệ hộ nghèo của huyện còn 20% so với gần 70% hộ nghèo khi mới bắt đầu triển khai đề án.
Toàn bộ hộ nghèo thuộc diện gia đình chính sách, người có công đã thoát nghèo.
Được hưởng sự hỗ trợ đắc lực từ chương trình giảm nghèo 30A.
Bộ mặt nông thôn huyện Sơn Động những năm gần đây đã có những thay đổi tích cực.
Quan trọng hơn cả, đa số người nghèo đã không còn trông chờ.
đó là một lý do
Ý.
Chí, tinh thần vươn lên thoát nghèo, làm giàu đã hình thành vững chắc.
Được cụ thể hóa thông qua phong trào thi đua sản xuất kinh doanh.
Nhất là ở những lĩnh vực thế mạnh của huyện như lâm nghiệp, chăn nuôi.
Thay vì trông chờ vào sự giúp đỡ từ bên ngoài.
Giờ đây, người nghèo xác định tự lực thoát nghèo.
Ổn định cuộc sống và từng bước làm giàu cho bản thân, gia đình.
Đây là làn gió mới.
Cũng là yếu tố tiên quyết quyết định sự thành công trong công tác giảm nghèo.
Ở một huyện vùng cao như Sơn Động.
Là một huyện miền núi nghèo của tỉnh Bắc Giang.
Bên cạnh những khó khăn chung.
Huyện Sơn Động đã tận dụng một số lợi thế nhất định.
Biến nó thành nguồn lực phát triển kinh tế.
Năm 2020 là năm hoàn thành nhiều chương trình xóa đói giảm nghèo.
Những kết quả đạt được đến nay của huyện Sơn Động có thể xem là thành công lớn.
Tuy nhiên, giữ vững sự ổn định của kinh tế xã hội.
Đồng thời tránh tình trạng tái nghèo cho bà con.
Sẽ là bài toán tiếp theo đối với chính quyền huyện Sơn Động nói riêng.
Và các huyện nghèo nói chung trên cả nước.
Sau đây kính mời quý vị cùng theo dõi cuộc trò chuyện của chúng tôi.
Với ông Hoàng Văn Trọng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Sơn Động.
Để nhìn lại câu chuyện giảm nghèo và tìm hướng đi tiếp theo.
Cho kinh tế nông thôn ở huyện vùng cao này.

Tỉnh Bắc Giang. Cho nên là khi triển khai các chương trình mục tiêu về xóa đói giảm nghèo ấy, thì ban đầu là huyện gặp một số khó khăn.
Cái khó khăn nhất là cái điểm xuất phát kinh tế của huyện là rất thấp.
Thế và cái nhận thức của người dân vì Sơn Động là gần 60% là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Cho nên khi triển khai các chương trình.
Chế độ chính sách của nhà nước vào thì là cả một vấn đề.
Cho nên là cái khó khăn nhất khi mà.
Mà triển khai đến thì là chính là cái nhận thức của người dân.
Cái công việc đó khi mà triển khai ấy, thì nó không phải là toàn bộ là được nhà nước hỗ trợ hết.
Mà nó phải có cái sự gọi là đối ứng cũng như là cái sự hợp tác của những người dân.
Thuận Lợi thì là huyện nghèo mà thì được sự quan tâm.
Lãnh đạo chỉ đạo cũng như là sự hỗ trợ của nhà nước.
Cái thứ hai là lợi thế của Sơn Động ấy.
Thì là cái huyện là có cái diện tích rất là lớn về cái điều kiện về đất lâm nghiệp, rừng tự nhiên.
Tận dụng những cái thế mạnh đó, nó mà khuyến khích người dân, hỗ trợ người dân trong cái việc phát triển kinh tế hộ gia đình.
Ví dụ như là trồng rừng, chăn nuôi, trồng trọt để coi như là nâng cao cái thu nhập.
Xóa đói giảm nghèo là trước tiên, thế sau đó mới đi đến làm giàu.
Trước những khó khăn đó, huyện đã triển khai những dự án, chính sách gì để?
Thực hiện thành công chương trình xóa đói giảm nghèo.
Trước cái khó khăn đấy thì phải nói là huyện Sơn Động có cái diện tích rất lớn mà dân cư thì ở thưa thớt.
Cho nên là khi mà có cái chính sách về xóa đói giảm nghèo ấy, thì nó có rất là nhiều những cái mục tiêu mà chúng ta phải phấn đấu.
Thì chúng tôi đã đề ra là ưu tiên những cái chương trình, những cái mục tiêu của chúng tôi phải tập trung chỉ đạo và thực hiện.
Đó là về trước tiên là phải xây dựng cái cơ sở hạ tầng làm sao về cái này.
Bốn cái điện đường trường trạm.
Là phải đến được tất cả các xã.
Cái ưu tiên số 1 là giao thông.
Thế sau đó là ưu tiên thứ hai nó là cái thủy lợi để đảm bảo cái đời sống của nhân dân.
Đấy, và cái tiếp theo đó là giáo dục về y tế. Cho nên là.
Và hai nữa là điện thì đúng là điện đi đến đâu là văn minh đi đến đó.
Cho nên là tất cả những cái đó đều là đưa vào cái diện là phải là ưu tiên.
Được các cấp quan tâm thì chúng tôi sẽ cân đối ưu tiên theo từng lĩnh vực.
Và từng địa bàn cụ thể.
Để mà đưa cái chế độ, cái chính sách xóa đói giảm nghèo đó.
Đến với người dân với một cách cụ thể nhất và nhanh nhất.
Năm 2020 là năm hoàn thành nhiều giai đoạn chương trình xóa đói giảm nghèo.
Ông có thể đánh giá về kết quả đã đạt được của huyện trong quá trình thực hiện chương trình này ạ?
Sau nhiều năm thực hiện cái chương trình xóa đói giảm nghèo thì đến nay thì huyện Sơn Động.
Có thể nói là tất cả các xã, các thôn bản.
Thì là mình dùng cái từ có nghĩa là thay da đổi thịt.
Bộ mặt nông thôn thì đã được khang trang.
Đấy, và đời sống của nhân dân được nâng lên.
Kể cả vật chất lẫn tinh thần.
Thế và tất cả những cái điều kiện khác từ giao thông, thủy lợi, văn hóa, xã hội.
Đều được cải thiện và nâng lên rất nhiều.
Đời sống nhân dân bây giờ thì cũng đã bớt khó khăn rất lớn.
Thế nên là cái hiệu quả của cái chương trình xóa đói giảm nghèo đối với huyện Sơn Động là rất lớn.
Và nó là rất lớn.
Từ 70% giảm xuống còn 20% từ khi thực hiện chương trình xóa đói giảm nghèo cho người dân.
Xóa đói giảm nghèo cho đồng bào dân tộc thiểu số là cả một quá trình dài.
Tuy nhiên, làm thế nào để ổn định cuộc sống kinh tế?
Cũng như là tránh được tình trạng tái nghèo cho bà con là cả một bài toán tiếp theo.
Vậy địa phương đã làm thế nào để tránh được tình trạng tái nghèo?
Để mà gọi là giảm nghèo bền vững.
Tránh tái nghèo.
Thì cái biện pháp duy nhất đó là làm sao cho cái nhận thức của người dân.
Nhận thức về cái việc phát triển kinh tế xã hội mà tự mình phấn đấu mà thoát nghèo.
Làm thế nào tự thoát nghèo.
Trên cơ sở được hỗ trợ của nhà nước về tất cả cơ sở hạ tầng, điện đường, trường trạm.
Cho nên là chúng tôi tập trung vào cái này.
Thứ nhất là cái tăng cường cái công tác này.
Ngoài cái việc đầu tư hạ tầng thì còn phải hỗ trợ thêm cái việc là.
Dạy nghề rồi thì những công việc tập huấn những cái chương trình khoa học kỹ thuật.
Xây dựng những mô hình về phát triển kinh tế xã hội.
Để cho người dân nhận thấy rằng là mình sẽ làm như vậy.
Thì sẽ nâng cao cái thu nhập bền vững đối với hộ gia đình mình.
Thì đấy mới là cái thoát nghèo bền vững.
Nếu như người dân mà không nhận thức được.
Thì sẽ không bao giờ mà thoát nghèo bền vững được. Vâng ạ, xin cảm ơn ông. Đảng viên đi trước, làng nước theo sau. Thực hiện theo tinh thần đó, những người đảng viên gương mẫu tại các thôn, bản, đồng bào dân tộc thiểu số của huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang đã nỗ lực.
Phấn đấu trở thành tấm gương tiêu biểu trong.
Nhưng được đi ra ngoài, học hỏi nhiều nơi lại có tư duy tiến bộ.
Ông bắt đầu mua giống gà, gây đàn ong, nuôi trong chính vườn nhà.
Khi kinh tế gia đình khấm khá hơn, người dân nhìn vào ông học tập.
Nhờ đó mới gây dựng được phong trào phát triển kinh tế ở địa phương.
Lúc bây giờ, lúc cương vị lúc bây giờ tôi là một đồng chí là bí thư chi bộ rồi.
Mà phải đi khắp nhà vận động.
Để mình đầu tiên mình phải đi làm trước.
Nó phải nhận rất nhiều này, phải nhận nhiều này.
Đầu tiên nhân dân không nhận, thế nhà phải nhận.
Giống như cương vị phải nhà mình phải nhận nhiều, làm mình làm cái gương 1-2 năm thấy có hiệu quả.
Sau nhân rộng các cái mô hình đến từng nhà một cô ạ.
Đấy, nhân dân không biết, lúc bây giờ trình độ nhân dân có hạn.
Đấy, dân trí rất thấp.
Thế nhưng mà sau khi lúc bây giờ vận động từng nhà một.
Sau thì làm nhân rộng cái mô hình trồng cây.
Ngoài nuôi gà.
Nuôi ong tại nhà, ông tận dụng đất rừng sẵn có của gia đình để trồng keo lấy gỗ.
Trên địa bàn huyện Sơn Động, Dương Hưu là xã có diện tích trồng keo lớn nhất.
Cũng là nơi bà con làm giàu được từ cây keo.
Gia đình ông Quyền là một trong các hộ có diện tích rừng keo lớn nhất trong xã.
Sớm nhìn thấy tiềm năng của cây keo ở vùng đất đồi núi này.
Ông đã bắt đầu mua thêm đất trồng keo để phát triển kinh tế gia đình.
Keo là loại cây dễ trồng, không tốn công chăm sóc.
Lại ít chịu ảnh hưởng bởi thời tiết khí hậu.
Nên rất phù hợp với các khu vực vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Có diện tích đồi núi lớn.
Thu nhập từ keo đã mang lại cho gia đình ông.
Cũng như các gia đình trong thôn kinh tế vững vàng hơn trước.
Bộ mặt nông thôn cũng thay đổi vượt bậc.
nói thật như vậy vừa làm vừa thuê
Tại có đầu tiên nhận khoảng 6-7 hecta rừng đấy.
Thế chia vì hiện tại chia cho các con, nhà cũng còn trên 20 ha nữa. Thế là vừa làm vừa làm mà vừa vừa thuê, nói thật như vậy, vừa làm vừa thuê. Mà vừa rồi năm vừa rồi ấy, tôi bán 3 lô, đi được một lô được 501, 510 triệu, nên một lô được hai.
Tính như vậy xuất phát 1 tỷ.
Nhưng mà nói tiền thì nhiều đấy, các cô không biết mà tiền nó nhiều.
Nhưng mà từ đó đời sống kinh tế nhân dân của thôn.
Mà cả gia đình bây giờ.
Nhiều rất cái đường đổi mới.
Đường làng ngõ xóm có này, trình độ dân trí được nâng lên.
Con đường này là thành quả của công tác dân vận.
Mà ông Quyền và các cán bộ địa phương tích cực vận động bà con hiến đất mà thành.
Trước kia, toàn bộ khu vực này là đồi núi, đường mòn.
Việc đi lại giữa các xóm, các gia đình còn nhiều khó khăn.
Đến khi có chủ trương cứng hóa đường nông thôn.
Ông lại làm người chủ chốt đi vận động.
Giải thích để mỗi gia đình trong thôn chấp nhận hiến một phần đất của mình cho công cuộc xây dựng bản làng.
Ông còn rất tâm huyết với văn hóa truyền thống của dân tộc Giao Thanh Y.
Không ngừng vận động bà con gìn giữ văn hóa trong trang phục, ngôn ngữ, nếp ăn ở.
Nhờ vậy, cộng đồng dân tộc Giao Thanh Y ở thôn Mùng chưa khi nào mất đi bản sắc dân tộc mình.
Nhờ sự kiên trì và uy tín của mình.
Ông Quyền không chỉ huy động được đất làm đường mà còn có đất xây dựng một nhà văn hóa thôn khang trang.
Trong các buổi họp thôn xóm, đặc biệt trong các ngày đại đoàn kết toàn dân.
Nhân dân thôn Mùng vừa phấn khởi vừa tự hào khi thôn mình giờ đây đã đổi mới nhiều.
Ngày hội đại đoàn kết toàn dân là dịp để nhân dân trên địa bàn chia sẻ.
Trao đổi thông tin hoạt động của thôn bản và tổng kết các chương trình thực hiện cuộc vận động.
Toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới.
Đô thị văn minh. Là một đảng viên gương mẫu, bí thư tri bộ.
Ông Quyền luôn thực hiện tốt nhiệm vụ của mình, thể hiện tính tiên phong gương mẫu.
Thường xuyên gắn bó với tri bộ, người dân, tích cực tham gia hưởng ứng.
Và thực hiện các phong trào thi đua do huyện xã phát động.
Thực hiện cuộc vận động là toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới và đô thị văn minh.
Chúng tôi là tập trung là tuyên truyền vận động và chỉ đạo là.
Vận động những ông như ông Bàn Vũ Quyền và những người có uy tín ở trong cộng đồng dân cư.
Tập trung tuyên truyền vận động bà con xã viên.
Cái thứ nhất là đi đầu trong công việc phát triển kinh tế, đồi rừng.
Cái thứ hai là tuyên truyền vận động nhân dân.
thực hiện mọi chủ trương chính sách của đảng pháp luật của nhà nước
Và cái công tác là hiến đất, tặng cây, tặng tài sản trên đất.
Để xây dựng các công trình phúc lợi ở địa phương.
Đấy, hiện tại bây giờ là các đường lối chủ trương chính sách của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Nhân dân thôn bản hiện tại là được ổn định.
Mấy năm trong mấy năm đây là công tác tư tưởng như ổn định.
Chấp hành pháp luật tốt nhưng mà công tác an ninh được giữ vững, không có gì xảy ra.
Một thôn với 100% là đồng bào dân tộc Giao Thanh Y, khó khăn vẫn còn nhiều.
Nhưng với sự nỗ lực và cố gắng của mình, ông Quyền đang thể hiện tốt vai trò của một người bí thư gương mẫu.
Đi đầu trong mọi hoạt động và được nhân dân tin yêu, nể trọng.